Thưa quý vị, theo Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Tp Hcm, tính đến hết ngày hôm nay, ngày 29 tháng 8.
Thành phố đã ghi nhận 205.466 ca mắc Covid-19 được Bộ Y tế công bố.
Theo HCDC, trong 250.466 bệnh nhân COVID-19 đã được Bộ Y tế công bố.
Có 205.023 ca nhiễm trong cộng đồng, 443 người nhập cảnh.
Hiện thành phố điều trị 39.611 bệnh nhân, gồm 2.175 trẻ em dưới 16 tuổi.
Tám bệnh nhân nặng đang thở máy và 18 bệnh nhân can thiệp tim phổi nhân tạo ECMO.
Trong số xuất viện cộng dồn từ ngày 1 tháng 1 đến nay là 102.598 bệnh nhân.
Trong đó riêng ngày 28 tháng 8 có 2.643 bệnh nhân xuất viện.
Thành phố Hồ Chí Minh tổ chức xét nghiệm kháng nguyên nhanh ở khu vực vùng đỏ và vùng cam cho người dân.
Với tần suất 2 ngày một lần.
Khu vực vùng xanh và vùng vàng sẽ làm xét nghiệm RT PCR với mẫu gộp 5 cho vùng vàng.
Và mẫu gộp 10 cho vùng xanh, tần suất 7 ngày một lần.
Mặc dù số ca nhiễm tăng do xét nghiệm diện rộng, nhưng mà theo Bộ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Thanh Long.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, các ca tử vong đang có xu hướng giảm.
Đây được xem là hiệu quả bước đầu trong công tác triển khai nhiều biện pháp phòng chống dịch covid mười chín.
Theo Bộ trưởng Bộ Y tế, xu hướng tử vong tăng nhanh trong tuần từ giữa tháng 7.
Và cao nhất vào tuần thứ hai và thứ ba của tháng 8.
Xu hướng này giống nhau giữa các tầng điều trị và hiện đang có xu hướng giảm.
Do hiệu quả bước đầu triển khai tích cực các biện pháp.
Cụ thể là triển khai gói điều trị F tại nhà, trạm y tế lưu động với 413 trạm y tế.
Tại tp hcm, hỗ trợ hội chẩn, chỉ đạo chuyên môn từ trung tâm hồi sức tầng ba.
Xuống các bệnh viện quận huyện và bệnh viện giải chiến, vận hành các trung tâm hồi sức ở tầng ba.
Theo đánh giá, các giải pháp đã có hiệu quả giảm số ca tử vong.
Mặc dù số ca phát hiện vẫn khá lớn, cao hơn trung bình những ngày trước khi triển khai xét nghiệm diện rộng.
Bộ Y tế cũng đã huy động tổng lực nhân lực, thuốc, trang thiết bị cho thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh thành phía Nam.
Thành phố Hồ Chí Minh đã triển khai tiêm chủng được hơn 5,7 triệu liều vaccine, đạt 81,6.
Trong đó có gần 5,6 triệu liều mũi 1 và gần 190.000 liều mũi 2. Thưa quý vị.
Từ 15 h chiều ngày hôm nay 29 tháng 8 đến 6 h sáng ngày mai 30 tháng 8.
Phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa sẽ tiến hành chiến dịch tổng ra soát lấy mẫu để phòng chống dịch COVID-19.
Gần 10.000 cán bộ, nhân viên.
Chiến sĩ, các lực lượng y tế, công an, quân đội, thanh niên, phụ nữ và chính quyền các địa phương tham gia chiến dịch này.
Thành phố Nha Trang đã thành lập 1.300 tổ lấy mẫu.
Mỗi tổ gồm 5 thành viên các lực lượng y tế, công an, quân đội, đoàn thanh niên, chính quyền địa phương tiến hành lấy mẫu tại từng hộ gia đình.
Đối tượng lấy mẫu là tất cả người dân đang cư trú trên địa bàn thành phố.
Để thực hiện chiến dịch, thành phố Nha Trang đã yêu cầu tất cả mọi người dân trong thời gian từ 15 giờ chiều ngày hôm nay.
Tháng 8 đến 6 giờ sáng mai ngày 30 tháng 8 phải tuyệt đối ở yên trong nhà, kể cả cán bộ công chức, tổ chức và cá nhân đi cứu trợ.
Phóng viên hay nhà báo, chỉ trừ người trực tiếp đến từng nhà thực thi nhiệm vụ lấy mẫu tầm soát.
Tính đến 12 giờ trưa ngày hôm nay, tỉnh Khánh Hòa đã ghi nhận 6.244 ca dương tính, đứng thứ 6 toàn quốc.
Trong đó riêng thành phố Nha Trang đã hơn 3.638 ca.
Ngày 29 tháng 8, Công an huyện Phong Điền, thành phố Cần Thơ cho biết đã tống đạt quyết định xử phạt vi phạm hành chính.
Đối với Nguyễn Thị Ngọc Quý, 21 tuổi, ngụ tại xã Nhơn Ái, huyện Phong Điền, thành phố Cần Thơ về hành vi lợi dụng mạng xã hội.
Để cung cấp, chia sẻ thông tin giả mạo, chia sẻ thông tin sai sự thật, xuyên tạc, vu khống, xúc phạm uy tín của cơ quan, tổ chức.
Theo đó, qua công tác nắm tình hình, vào ngày 26 tháng 8, trên nhóm chợ Phong Điền, thành phố Cần Thơ.
Nguyễn Thị Ngọc Quý đã dùng tài khoản Facebook Nana đăng dòng trạng thái kèm theo hình ảnh một tấm bảng lớn về vấn đề tiền trợ cấp cho người dân.
Sau đó tiếp tục vào bình luận với nội dung sai sự thật, xuyên tạc, vu khống, xúc phạm uy tín của cơ quan tổ chức, danh dự nhân phẩm của cá nhân.
Nội dung đăng tải và bình luận trên của Quý đã thu hút nhiều người xem và like, làm ảnh hưởng đến uy tín của chính quyền các cấp.
Tác động tiêu cực đến công tác phòng chống Covid-19 và tình hình an ninh trật tự trên địa bàn huyện Phong Điền.
Tại cơ quan chức năng, Quý thừa nhận hành vi trên của mình nhằm cố tình xúc phạm uy tín của các cơ quan tổ chức.
Bản thân Quý nhận thấy hành vi trên của mình là sai nên đã tự gỡ bỏ nội dung đăng tải và bình luận của mình.
Căn cứ điểm A khoảng 1 điều 101 Nghị định 15/2020 NDCP, Công an thành phố Cần Thơ ra quyết định xứ phạt Quý với hành vi.
Lợi dụng mạng xã hội để cung cấp chia sẻ thông tin giả mạo, thông tin sai sự thật, xúc phạm uy tín của cơ quan tổ chức với số tiền 7 triệu 500 ngàn đồng. Thưa quý vị, thành phố Hồ Chí Minh đã trải qua một tuần siết chặt giãn cách xã hội, trong đó.
Công an tp Hcm là đơn vị chủ công trong công tác kiểm soát xử lý các tình huống vi phạm.
Thực hiện công tác phòng chống dịch, đảm bảo an ninh trật tự, an toàn xã hội.
Số liệu từ Phòng Cảnh sát Giao thông Đường bộ Đường sắt Công an tp Hcm cho biết.
Qua 6 ngày thực hiện siết chặt giãn cách, ai ở đâu ở yên đó, tính đến sáng ngày 29 tháng 8.
Lực lượng cảnh sát giao thông tại các chốt kiểm soát phòng chống dịch Covid-19 đã ghi nhận hơn 191.000 lượt người ra đường.
Qua đó phát hiện 1.342 trường hợp vi phạm, tạm giữ 246 phương tiện.
Trong một tuần cao điểm giãn cách, hầu hết người dân ở tp hcm đều chấp hành nghiêm.
Nhưng vẫn có một số tình huống được linh động xử lý để giúp đỡ người dân trong trường hợp cần thiết.

Công an tp hcm cũng đã chỉ đạo công an các quận huyện và thành phố Thủ Đức.
Triển khai tối đa lực lượng phương tiện để tổ chức tuần tra chốt chặn.
Bám sát địa bàn trên tuyến đầu chống dịch, nhất là địa bàn giáp ranh các khu cách ly, địa bàn bị phong tỏa.
Đi từng ngõ gõ từng nhà ra từng người, góp phần kiểm soát hiệu quả trong đợt cao điểm siết chặt giãn cách.
Hiện nay thì hầu như tất cả lực lượng công an thành phố đều tham gia chống dịch.
Có những lực lượng thì trước đây không trực tiếp làm việc ở các địa bàn địa phương.
Tuy nhiên thì hiện nay là chúng tôi cũng đã có phương án đã điều động.
Số các đồng chí ở các lực lượng này trực tiếp xuống địa bàn, xuống trực tiếp các phường.
Xã, các tổ dân phố để cùng người dân chống dịch.
Trong tuần tới, lực lượng công an sẽ tiếp tục phối hợp với các lực lượng khác.
Kiểm tra việc thực hiện siết chặt giãn cách xã hội.
Công an tp hcm khuyến cáo giấy lưu thông trên đường chỉ được phép sử dụng cho công việc.
Nếu phát hiện sử dụng mục đích không chính đáng sẽ xử lý nghiêm theo quy định chung.
Thưa quý vị, sáng nay 29 tháng 8, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh.
Chính, trưởng Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19 đã chủ trì hội nghị trực tuyến của Ban chỉ đạo.
Với 20 tỉnh thành phố đang thực hiện giãn cách xã hội.
Hội nghị kết nối với 20 tỉnh thành phố và 1.060 huyện thị xã đang thực hiện giãn cách xã hội và giãn cách xã hội tăng cường.
Hội nghị đã nghe báo cáo về diễn biến và tình hình dịch bệnh tại các địa phương.
Đặc biệt là các địa bàn mà dịch bệnh đang diễn biến phức tạp.
Kết luận phiên họp, Thủ tướng Phạm Minh Chính nhấn mạnh.
Mục tiêu cao nhất hiện nay là ngăn chặn, đẩy lùi dịch bệnh sớm, nhanh, hiệu quả theo tinh thần của nghị quyết 86 của Chính phủ.
Thủ tướng Chính phủ yêu cầu đã thực hiện giãn cách xã hội để chống lây lan thì phải thật nghiêm, thật chặt và phải giám sát hiệu quả, chặt chẽ.
Trong thời gian thực hiện giãn cách xã hội phải xét nghiệm thần tốc, tiêm vaccine một cách khoa học, an toàn, hiệu quả.
Chú ý tiêm cho một số đối tượng theo hướng dẫn của Bộ Y tế.
Thủ tướng Phạm Minh Chính một lần nữa nhấn mạnh, vaccine tốt nhất là vaccine được tiêm sớm nhất.
Đồng thời khi giãn cách phải thực hiện thu dung và điều trị tích cực để giảm các ca bệnh nặng, giảm tử vong.
Tiếp cận y tế từ sớm, từ xa, từ cơ sở, cách ly nhanh, điều trị tích cực ngay tại cơ sở, không để quá tải tuyến trên.
Kết hợp y học cổ truyền và y học hiện đại trong điều trị bệnh nhân covid mười chín.
Thủ tướng nhấn mạnh phương châm là lấy xã, phường, thị trấn, nhà máy, xí nghiệp làm pháo đài.
Mỗi người dân là chiến sĩ, là trung tâm phục vụ, là chủ thể phòng chống dịch.
Các địa phương, xã, phường phải bảo đảm an sinh xã hội, không để thiếu ăn, thiếu mặc với những người khó khăn.
Người lang thang cơ nhỡ, người yếu thế, bảo đảm an ninh trật tự, an toàn xã hội, an dân trong thời gian giãn cách.
các địa phương xã phương phải bảo đảm an sinh xã hội an dân trong thời gian giãn cách